Phần cuối là dự báo thời tiết.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Chịu ảnh hưởng của gió đông nam dầu ẩm.
Nên trời còn nhiều mây.
và có mưa nhỏ, sương mù.
Về đêm và sáng khiến tầm nhìn giảm thấp.
Quý vị lưu thông chú ý để đảm bảo an toàn.
Nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ từng ngày.
Cao nhất vào ngày bốn tháng mười một.
Chạm mức là từ 28 đến 29 độ.
Trời chỉ còn se lạnh về đêm và sáng sớm.
Còn các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Do vẫn chịu ảnh hưởng của hội tụ gió.
Trên mực 3.000 đến 5.000 mét.
Nên có mưa rào và rông rải rác.
Vào đêm và sáng.
Hạn chế phần nào quá trình tham gia lưu thông.
Của người dân vào thời điểm này.
Còn trưa chiều thì giảm mưa.
và nhiệt độ tăng dần.
Một số nơi đạt mức là từ 30 đến 31 độ.
Tại các tỉnh Trung Bộ.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trời vẫn còn mưa trong đêm nay.
Do vẫn còn sự hoạt động của gió đông yếu trên cao.

Từ ngày mai thì mưa giảm dần về diện và lượng.
Nhiệt độ tăng tuyến tính mỗi ngày.
Đạt mức là từ 28 đến 31 độ.
Vào trưa chiều.
Quý vị chỉ lưu ý vào đêm và sáng sớm.
Thì sương mù xuất hiện rải rác.
Khu vực phía Nam đèo Hải Vân.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Mưa chỉ xuất hiện vài nơi.
Vào chiều tối và đêm.
Còn trưa chiều thì có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ duy trì ổn định.
Cao nhất ngày giao động là từ 29 đến 32 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Về đêm và sáng thì chỉ từ 20.
cho đến 26 độ.
Thời tiết mát mẻ cả ngày và đêm.
Đến với khu vực Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới, mưa gần như.
Là ít xuất hiện.
Có chăng chỉ cục bộ ở một vài nơi.
Ban ngày trời có nắng, thuận lợi cho các hoạt động.
Chăm sóc vườn cây ăn quả của người dân nơi đây.
Dự báo nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ.
Do sự hoạt động của nhiễu động.
Ở phía Nam nên sẽ ảnh hưởng.
Đến thời tiết ở các tỉnh ven biển.
Miền Tây Nam Bộ.
Trời vẫn có mưa rải rác về chiều tối.
Dù lượng mưa và thời gian mưa thì không kéo dài.
Nhưng quý vị đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan trong cơn dông.
Ban ngày thì vẫn có nắng với nhiệt độ giao động.
Là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Và xin kính chào tạm biệt.